Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng tiêu cực tới nền kinh tế thế giới.
Thì tại nước ta, trong 11 tháng qua, Việt Nam vẫn giữ mức xuất siêu kỷ lục đạt 20,1 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam 11 tháng ước đạt hơn 489 tỷ đô la, tăng 3,5% so với cùng kỳ năm trước.
Ghi nhận 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la, chiếm 92% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Nhiều mặt hàng chủ lực đã duy trì được đà tăng trưởng tốt như nhóm hàng công nghiệp nặng và khoáng sản đạt 138 tỷ đô la.
Nhóm hàng công nghiệp nhẹ và tiểu thủ công nghiệp ước tính đạt hơn 90 tỷ đô la, nhóm hàng nông lâm sản đạt gần 19 tỷ đô la.
Hiện Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu đứng đầu của Việt Nam, tiếp theo là thị trường Trung Quốc, EU, ASEAN, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Trong bối cảnh xuất khẩu của nhiều quốc gia trong khu vực tiếp tục giảm hoặc tăng trưởng chậm lại.
Thì kết quả tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam 11 tháng qua là.
Sự nỗ lực rất lớn.